hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cử cán bộ và thăm hỏi chia buồn cùng gia đình cháu bé, đồng thời chỉ đạo công an làm các thủ tục pháp lý cần thiết như niêm phong lô thuốc, khám nghiệm và báo cho công an tỉnh biết vụ việc này.
Bên cạnh đó, chỉ đạo trung tâm y tế huyện phải làm rõ việc này và báo cáo lên lãnh đạo huyện và các ngành chức năng.